Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam vừa đề nghị Thủ tướng Chính phủ có giải pháp mạnh mẽ để hỗ trợ và cứu các doanh nghiệp hàng không trước ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế cũng mới đưa ra dự báo đến năm 2024, hàng không thế giới mới có thể phục hồi như năm 2019.
Các hãng hàng không Việt Nam sẽ thiệt hại trên 4 tỷ usd trong năm nay.
Theo đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam, tất cả các hãng hàng không đều rơi vào cảnh suy kiệt dòng tiền nghiêm trọng.
Do đó, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam đề nghị Thủ tướng Chính phủ tạo điều kiện cho các hãng hàng không được vay gói tín dụng từ 25.000 đến 27.000 tỷ đồng.
Do chính phủ hỗ trợ lãi suất trong thời hạn từ 3 đến 4 năm, cho phép kéo dài miễn giảm phí dịch vụ hàng không đến hết năm 2021.
Đồng thời kiến nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải và Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam giảm 50% các loại phí dịch vụ hàng không thuộc thẩm quyền của ACV.